Việc kiểm tra được thực hiện theo quy chuẩn quốc gia về nghiệm thu toa xe sản xuất, lắp ráp và nhập khẩu.
Cụ thể, kiểm tra linh kiện ở trạng thái tĩnh, chuyển động và đối chiếu với hồ sơ thiết kế, quy chuẩn kỹ thuật phương tiện đường sắt nhập khẩu.
Sau khi đơn vị này có kết quả đánh giá, Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ thẩm định, cấp giấy chứng nhận thẩm định hồ sơ an toàn hệ thống trước khi dự án đi vào khai thác thương mại.